Sau hơn một tháng, Tòa Nhân dân tp Hà Nội tuyên án phiên tòa xét xử Đỗ Thành Nhân.
Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Louis Holding.
Thành viên hội đồng quản trị công ty cổ phần Louis Capital và công ty cổ phần Louis Land.
Và bảy đồng phạm về cùng tội thao túng thị trường chứng khoán.
Bị cáo Đỗ Thành Nhân đã làm đơn kháng cáo xin giảm nhẹ hình phạt.
trước đó trong các ngày từ mùng tám đến mười hai tháng năm năm hai nghìn hai mươi ba
Năm 2023, Tòa nhân dân tp Hà Nội đã tuyên án phạt bị cáo Đỗ Thành Nhân 5 năm 6 tháng tù.
Sau khi án sơ thẩm tuyên, bị cáo Đỗ Thành Nhân đã làm đơn kháng cáo.
Gửi Tòa nhân dân tp Hà Nội đề nghị xem xét lại toàn bộ bản án sơ thẩm.
Bị cáo Nhân cho rằng mức án mà tòa cấp sơ thẩm đã tuyên là quá nghiêm khắc.
Và trách nhiệm dân sự mà bị cáo phải khắc phục một mình là chưa hợp lý.
Bị cáo Đỗ Thành Nhân lý giải, bị cáo không phải là chủ mưu cầm đầu trong vụ án này.
Để xảy ra hành vi vi phạm là do bị cáo thiếu kiến thức.
Thiếu hiểu biết về thị trường chứng khoán và pháp luật nên đã bị người khác lợi dụng để trục lợi.
Theo bị cáo Nhân, số tiền hơn 154 tỷ đồng bị xác định thiệt hại trong vụ án là chưa đúng thực tế.
Và chưa trừ các loại thuế, phí giao dịch, phần tiền chi ngoài cho bị cáo Đỗ Đức Nam.
Trong đơn, bị cáo Nhân nêu, chủ thể thu hồi tiền gây thiệt hại ở đây phải là công ty Louis Capital.
Đây là đơn vị trực tiếp bán cổ phần ra thị trường và là đơn vị nhận tiền trực tiếp.
Từ các hành vi thao túng thị trường chứng khoán.
Vì vậy, bị cáo Nhân cho rằng công ty Louis Capital phải là đơn vị chịu trách nhiệm dân sự cùng với bị cáo Nhân.
Tòa nhân dân tp Hồ Chí Minh vào ngày hôm qua đã tuyên tử hình đối với ba bị cáo người Đài Loan Trung Quốc.
Gồm Huang Ying Sheng, 25 tuổi, Ku Ji Hao, 33 tuổi và Ye Chen Chia, 26 tuổi.
Cùng với tội vận chuyển trái phép chất ma túy.
Theo hồ sơ vụ án, đây là đường dây vận chuyển trái phép ma túy với số lượng lớn, đặc biệt nghiêm trọng.
Xuyên quốc gia do các bị cáo người Đài Loan cầm đầu. Nguồn ma túy được vận chuyển từ Campuchia về tp hcm.
Sau đó đưa ra Hà Nội, chuyển lên Cao Bằng, cuối cùng đưa sang Trung Quốc tiêu thụ.
Những người này dùng motor điện cỡ lớn rút lõi và giấu khoảng 30 kg ma túy vào bên trong.
Để đưa từ Campuchia qua Tây Ninh về tp hcm.
Ma túy sau đó được đưa đến kho hàng đông lạnh tại khu vực bến phả Mễ Sở, huyện Thường Tín, Hà Nội.
Tại đây, nhóm tháo motor lấy ma túy, sau đó thu mua dạ dày heo.
Rồi nhét vào trong mỗi dạ dày khoảng 100 gam ma túy.
Tiếp đó nhóm này mua thịt đông lạnh để giấu lẫn dạ dày chứa ma túy.
Chuyển lên Cao Bằng đưa sang Trung Quốc.
Bằng thủ đoạn trên, từ khoảng tháng 1 cho đến tháng 5 năm 2021.
Hoàng Yên Seng cùng với đồng phạm vận chuyển tổng cộng gần 480 kg ma túy loại ketamin.
Cũng liên quan đến ma túy, liên tiếp từ ngày 19 đến ngày 22 tháng 6.
Lực lượng chức năng tỉnh Quảng Trị đã.
Đấu tranh thành công hai chuyên án, bắt giữ hai đối tượng.
Thu giữ gần 8 kg ma túy tổng hợp các loại.
Ngày 22 tháng 6 tại xã Đắk Rông, huyện Đắk Rông, tỉnh Quảng Trị.
Đoàn đặc nhiệm phòng chống ma túy và tội phạm miền Trung.
Bộ đội biên phòng và Bộ đội biên phòng Quảng Trị.
Phối hợp với công an huyện Đắk Rông bắt giữ hai đối tượng.
Gồm Trần Lâm Bình và Nguyễn Đăng Quảng cùng chú tại huyện Gio Linh.
Thu giữ 8 viên nén trụ màu hồng và một xe máy.
Bước đầu các đối tượng khai nhận số viên nén trên là ma túy dạng hồng phiến.
Được mua từ nước ngoài đưa qua biên giới về Việt Nam.
Với mục đích bán lại cho các đối tượng có nhu cầu sử dụng ma túy.
Tại huyện Gio Linh, tỉnh Quảng Trị.
Trước đó vào ngày 19 tháng 6, lực lượng chức năng đã phát hiện ba đối tượng.
Đi trên hai xe máy tại huyện Hướng Hóa có dấu hiệu nghi vấn.
vận chuyển trái phép chất ma túy.
Lực lượng đánh án đã triển khai đội hình truy đuổi lùng sục.
Đến khoảng 3 giờ cùng ngày, khi đến khu vực xã Hướng Lộc.
Đã phát hiện tăng vật các đối tượng để lại gồm một xe máy không có biển kiểm soát.
Khoảng 2 kg ma túy dạng ketamin, 260 gói ma túy dạng cà phê màu vàng đen.
Tổng trọng lượng khoảng 7 kg.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự, quản lý kinh tế và chức vụ.
Công an tp Hà Nội vừa bắt giữ một nhóm đối tượng về hành vi tráo đổi hàng hóa.
Trái pháp luật, ước tính số tiền khoảng hơn 20 tỷ đồng.
Theo cơ quan chức năng.
Đây là phương thức cực kỳ tinh vi của các đối tượng khi thực hiện hành vi tráo đổi.
Toàn bộ hàng hóa có kẹp chỉ niêm phong của cơ quan hải quan.
Các đối tượng gồm Nguyễn Văn Hòa, hộ khẩu thường trú Sóc Sơn, Hà Nội.
Nguyễn Đức Dũng và Nguyễn Trung Hiếu cùng có hộ khẩu thường trú ở Mê Linh, Hà Nội.
Sau khi nhận hàng tại cảng hàng không sân bay quốc tế Nội Bài.
Thay vì phải di chuyển xe đến kho ngoại quan để chờ xuất đi Trung Quốc.
Các đối tượng đã điều khiển đến bãi đất trống tại khu công nghiệp Quang Minh.
Huyện Mê Linh, thành phố Hà Nội, rồi dùng vít tháo ốc ở cánh cửa bên hông xe.
Mà vẫn còn nguyên niêm phong kẹp trì của hải quan.
Số hàng hóa trên như đồ điện tử, quần áo, thực phẩm chức năng được thay thế.
Bằng những kiện hàng có hình thức và khối lượng như hàng cũ.
Tuy nhiên bên trong chỉ chứa nước giặt và nước tẩy rửa rẻ tiền.
Tại thời điểm kiểm tra, lực lượng chức năng đã bắt quả tang Nguyễn Văn Hòa và Nguyễn Đức Dũng.
Phù phép hơn 1,8 tấn hàng thành những can nước để bán kiếm lời.
Theo cơ quan công an, đây là thủ đoạn mới thông qua hình thức tạm nhập tái xuất.
Trong quá trình chờ xuất đi nước thứ ba và cũng là lần đầu tiên lực lượng chức năng.
Phát hiện phương thức rút ruột hàng thật để đánh đổi hàng giả bằng hình thức này.
Chúng tôi đánh giá thì đây là một thủ đoạn tương đối là manh động.
Đây là một thủ đoạn mà cho thấy cái kẽ hở trong việc giám sát hải quan.
Các đối tượng cũng thực hiện rất là tinh vi và cũng rất cẩn trọng trong quá trình thay đổi.
Các đối tượng cũng cho người đi áp tải rồi rà soát đường để xem có sự theo dõi của cơ quan chức năng hay không.
Đây là một thủ đoạn khá manh động.
Qua đây, lực lượng chức năng cũng khuyến cáo các đơn vị cần phải nâng cao tinh thần trách nhiệm.
Trong quá trình kiểm tra, giám sát hàng hóa và xe tải khi vận chuyển qua cửa khẩu.
Chỉ nên để một kẹp trì và hạn chế dùng các xe có quá nhiều cửa để tránh thủ đoạn và kẽ hở cho các đối tượng hành động.
Hiện nay, Công an tp Hà Nội quyết định tạm giữ hình sự đối với Nguyễn Đức Dũng và Nguyễn Văn Hòa để tiếp tục điều tra mở rộng.
Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Công an tỉnh Quảng Bình.
Phối hợp với công an huyện Bố Trạch, công an thành phố Nam Định và một số đơn vị nghiệp vụ.
Vừa triệt phá thành công chuyên án lừa đảo chiếm đoạt tài sản bằng hình thức lừa bán vé máy bay qua mạng.
Qua điều tra bước đầu xác định, lợi dụng người Việt Nam ở nước ngoài có nhu cầu về nước.
Trần Văn Tình, chú thành phố Nam Định, thu mua các tài khoản ngân hàng không chính chủ trên mạng.
Sau đó đăng tải các bài viết bán vé máy bay lên Facebook với mục đích là lừa bán vé giá rẻ, chiếm đoạt tài sản.
Trần Văn Tình đã lừa 8 bị hại với tổng số tiền là hơn 203 triệu đồng.
Trong đó có một nạn nhân tại tỉnh Quảng Bình bị lừa hơn 43 triệu đồng.
Công an huyện Bố Trạch đã ra lệnh bắt giữ người trong trường hợp khẩn cấp đối với Trần Văn Tình.
Đồng thời tạm giữ gần 25 triệu đồng, một sổ tiết kiệm 100 triệu đồng.
Hai điện thoại di động, hai thẻ ATM, 52 thẻ sim và một số tài liệu có liên quan.
Hiện vụ việc đang được các lực lượng nghiệp vụ công an tỉnh Quảng Bình tiếp tục mở rộng đấu tranh xử lý.
Hoạt động từ năm 2019 đến nay đã sản xuất, in ấn và mua bán.
Hàng ngàn bằng cấp giấy tờ giả cho nhiều người ở nhiều tỉnh thành phố trên cả nước.
Số tiền hưởng lợi lên đến hơn 20 tỷ đồng.
Đường dây làm giấy tờ giả khủng này vừa bị công an thành phố Hà Tĩnh triệt phá.
Đủ các loại bằng, bằng gì cũng có, nhiều là các loại bằng tốt nghiệp cấp ba.
Các loại chứng chỉ nghề, ngoại ngữ, bằng tốt nghiệp của các trường đại học cao đẳng trong cả nước.
Trên tay tôi đây là một tập phôi về bằng tốt nghiệp cao đẳng.
Và sau khi được các cái đối tượng trong cái chuyên.
Này phù phép thì những cái bộ sản phẩm như thế này chuẩn bị được ship đến.
Các cái đối tượng cần dùng mà đặt qua mạng.
Thì là một bộ thế này đã có đầy đủ các cái tên cơ sở trường cũng như là bảng điểm.
Mà các đối tượng đã hô biến thành.
Bằng tốt nghiệp của các trường đại học cao đẳng trong cả nước.
Với những lời quảng cáo nhận làm mới và cấp lại các loại chứng minh nhân dân.
Căn cước, đăng ký xe, bằng cấp 3 đến đại học, giấy phép lái xe, xe máy, ô tô các loại.
Và tất cả giấy tờ khác.
Giao hàng toàn quốc, giống 100% bảo mật với giá 2 triệu đồng.
Đối tượng công khai số điện thoại, gia lô và tài khoản, nhưng tất cả đều là tài khoản không chính chủ.
Mọi giao dịch đều được thực hiện qua mạng xã hội.
Quá trình điều tra, công an thành phố Hà Tĩnh xác định nhóm đối tượng hoạt động tại miền Bắc.
Do Phạm Văn Mạnh, 41 tuổi, ở thành phố Hà Nội cầm đầu.
Từ năm 2019 đến nay, Phạm Văn Mạnh đã thu lời trên 6 tỷ đồng từ việc sản xuất các loại giấy tờ giả.
Cơ quan điều tra đã thu giữ gần 2.000 con dấu các loại của nhiều cơ quan, tổ chức trên cả nước.
Hơn 1.900 phôi bằng trung học phổ thông, cao đẳng, đại học, chứng chỉ các loại.
Bốn bộ máy tính, ba máy in màu, một máy khắc dấu cùng nhiều điện thoại di động và nhiều tài khoản ngân hàng các loại.
Để mà sản xuất ra một cái bằng mà trông nó giống thật thì mình phải mua cái phôi bằng đấy.
Sau về đó mình dùng một cái máy tính để mình làm cái thông tin.
Của người có nhu cầu làm trên máy tính, sau đó mình cho cái phôi ấy vào máy tính mình in ra.
Thì cái phôi đấy thì em nhập, em cũng lang thang lên trên mạng để em cũng tìm hiểu ai là người có thể cung cấp cái dịch vụ bán phôi đấy cho em thì em mua về. Mở rộng điều tra.
Công an tp Hà Tĩnh xác định toàn bộ số phôi bằng mà Phạm Văn Mạnh sử dụng để sản xuất các loại giấy tờ giả.
Được mua từ một người không quen biết, đều sử dụng tài khoản ẩn danh để liên hệ, trao đổi, thanh toán.
Qua các tài khoản ngân hàng.
Không chính chủ là Lê Văn Bộ, 23 tuổi, hiện đang sinh sống tại tỉnh Thái Bình.
Bộ đã đặt mua các loại phôi bằng, chứng chỉ, giấy tờ tùy thân các loại ở Trung Quốc.
Sau đó đăng bài lên trang mạng xã hội để bán lại cho nhiều đối tượng làm giấy tờ giả ở nhiều tỉnh thành trong cả nước nhằm hưởng tiền tranh lệch.
Lần theo các manh mối, dù là nhỏ nhất, công an thành phố Hà Tĩnh xác định một nhóm đối tượng mua bán phôi của Lê Văn Bộ.
Với số lượng lớn đang hoạt động tại tp hcm do Lê Hồng Tuyến ở huyện Nhà Bè, tp hcm cầm đầu và 6 đối tượng khác trong đường dây này.
Từ năm 2021 đến nay, đã thu lời bất chính số tiền 14 tỷ 300 triệu đồng từ hoạt động sản xuất giấy tờ giả.
Vì là các cái thông tin các cái đối tượng để lại là hầu như là không có, và đặc biệt là các cái giấy tờ có liên quan.
Đến các cái thông tin về đối tượng để lại cũng đều là giấy tờ giả.
Qua xác minh tại các địa phương thì những con người.
Ở đó là không đều là không có thật, thì cũng gây rất là nhiều khó khăn cho cái cơ quan điều tra.
Đến nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hà Tĩnh đã tiến hành khởi tố đối với 24 bị can.
Về tội làm giả giấy tờ của cơ quan tổ chức quy định tại Điều 341 Bộ Luật Hình sự.
Áp dụng biện pháp ngăn chặn cấm đi khỏi nơi cư trú đối với 12 bị can và tạm giam 12 bị can.
Với những chiến công đặc biệt xuất sắc của Công an thành phố Hà Tĩnh.
Đã được ban giám đốc công an tỉnh Hà Tĩnh biểu dương.
Khen thưởng. Đường đi của những giấy tờ giả này đã đi đâu về đâu?
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hà Tĩnh đang tiếp tục điều tra làm rõ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Duy Xuyên, tỉnh Quảng Nam vừa khởi tố vụ án.
Khởi tố 19 bị can về hành vi gây rối trật tự công cộng xảy ra vào ngày 1 tháng.
Tại thị trấn Nam Phước, huyện Duy Xuyên.
Trước đó, xuất phát từ mâu thuẫn nhỏ khi tham gia giao thông giữa Nguyễn Văn Hậu và Nguyễn Thiên Trường.
Dạng sáng ngày 1 tháng 6, cả hai kêu gọi tụ tập các mối quan hệ quen biết thành hai nhóm gồm 24 đối tượng.
Để tìm kiếm hù dọa lẫn nhau.
Khi mâu thuẫn gia tăng, đến khoảng 1 giờ 30 phút ngày 1 tháng 6, cả hai nhóm đã dùng hung khí đuổi đánh.
Dùng chai thủy tinh ném qua lại gây mất an ninh trật tự tại khu vực.
Công an huyện Duy Xuyên đã tập trung lực lượng truy xét nhanh, làm rõ hành vi của hai nhóm thanh thiếu niên này.
Khởi tố bị can và tạm giam 14 đối tượng, cấm đi khỏi nơi cư trú 5 đối tượng để tiếp tục điều tra, làm rõ hành vi vi phạm.
Thưa quý vị, Tòa án Nhân dân thành phố Hà Nội vừa có kế hoạch xét xử sơ thẩm 54 bị cáo trong vụ chuyến bay giải cứu.
Những bị cáo này bị truy tố trong vụ án đưa hối lộ, nhận hối lộ, môi giới hối lộ, lợi dụng chức vụ quyền hạn.
Trong khi thi hành công vụ và lừa đảo chiếm đoạt tài sản xảy ra tại Bộ Ngoại giao, Hà Nội và các tỉnh thành phố.
Phiên tòa dự kiến khai mạc vào sáng ngày 11 tháng 7 và kéo dài trong khoảng một tháng.
Hội đồng xét xử gồm 5 thành viên do thẩm phán Nguyễn Quang Trung làm chủ tọa.
Hai cựu Thứ trưởng Bộ Ngoại giao Tô Anh Dũng và Vũ Hồng Nam cùng 19 người khác.
Trong đó có ông Nguyễn Quang Linh, nguyên trợ lý Phó Thủ tướng, Nguyễn Thị Hương Lan.
Nguyên Cục trưởng Cục lãnh sự Bộ Ngoại giao, cựu Phó Chủ tịch Hà Nội Chử Xuân Dũng.
Cựu Phó Chủ tịch Quảng Nam Trần Văn Tân bị cáo buộc tội nhận hối lộ.
Bốn bị can bị truy tố tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Những bị cáo còn lại hầu tòa về một trong các tội đưa hối lộ, môi giới hối lộ và lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Khoảng 21 tấn khí cười đang được lưu thông qua địa bàn thành phố Hồ Chí Minh đưa về tập kết tại kho hàng ở Bình Dương.
Thì bị phát hiện và ngăn chặn.
Kho hàng do đối tượng tên là Cao Đức Dũng đứng ra thuê.
Vào sáng ngày hôm nay, Phòng Cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường phối hợp với Công an thành phố Dĩ An, tỉnh Bình Dương.
Và một số đơn vị chức năng địa phương đã tiến hành kiểm tra kho hàng nói trên.
Tại thời điểm kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện hơn 1.200 bình chứa đầy khí cười.
Bao gồm 920 bình lớn loại 67 kg và 282 bình nhỏ loại 12,7 kg cùng nhiều máy móc thiết bị dụng cụ phục vụ cho việc sang chiết khí cười.
Bên trong kho, Dũng có che chắn làm vách ngăn ngụy trang cẩn thận cho số bình khí cười.
Và máy móc phương tiện sang chiết khí cười tồn chứa tại đây.
Dũng cũng thuê người sang chiết khí cười từ bồn container qua các bình nhỏ để đưa đi tiêu thụ.
Với hành vi truyền bá văn hóa phẩm đồi trụy, Đặng Phương Thảo trú tại thành phố Hà Giang.
Đã bị cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Hà Giang ra quyết định khởi tố bị can và lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú.
Trước đó, Phòng An ninh Chính trị Nội bộ Công an tỉnh tiếp nhận đơn tố giác của công dân.
Về việc Đặng Phương Thảo có hành vi truyền bá văn hóa phẩm đồi trụy.
Căn cứ kết quả giải quyết tố giác về tội phạm và kết quả điều tra xác minh.
Cơ quan an ninh điều tra ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Đặng Phương Thảo về hành vi truyền bá văn hóa phẩm đồi trụy.
Theo quy định tại Điều 326 Bộ Luật Hình sự để tiếp tục điều tra làm rõ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Định đang điều tra vụ án Lý Thái Thạch.
Phạm tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản xảy ra trên địa bàn tỉnh Bình Định.
Kết quả điều tra xác định, năm 2021, Lý Thái Thạch trú tại xã Phước An, huyện Tuy Phước, tỉnh Bình Định.
Đã dùng thủ đoạn đưa ra thông tin gian dối, quen biết với nhiều lãnh đạo của Công an tỉnh Bình Định.
Và Bộ Công an hứa hẹn sẽ giúp đỡ cho các cá nhân có hành vi vi phạm pháp luật.
Được xử lý ở mức độ giảm nhẹ hơn so với quy định của pháp luật.
Làm cho các bị hại tin tưởng giao tiền để chiếm đoạt.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Định thông báo ai là bị hại của Lý Thái Thạch.
Bị chiếm đoạt tiền hoặc biết Lý Thái Thạch có hành vi vi phạm pháp luật khác mà chưa viết đơn tố cáo.
Thì làm đơn gửi đến cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Định để được giải quyết.
Địa chỉ số 41 đường Hai Bà Trưng, thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định.
Số điện thoại 069 434 9334 hoặc gặp điều tra viên Hoàng Thanh Quang.
Số điện thoại 0903 671 891.
Nếu sau 30 ngày kể từ ngày ra thông báo này mà bị hại không gửi đơn yêu cầu.
Thì mọi khiếu nại về sau, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Định không chịu trách nhiệm giải quyết.